Thực hiện chương trình hành động của Tỉnh ủy Phú Yên về đẩy mạnh công tác cải cách hành chính, xây dựng đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức thật sự gương mẫu, có trách nhiệm và năng lực, hết lòng hết sức phục vụ nhân dân.
Ngành y tế Phú Yên đã làm tốt đề án đổi mới phong cách, thái độ phục vụ của cán bộ y tế, hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Qua hơn một năm thực hiện, đến nay, tinh thần, thái độ phục vụ của y bác sĩ tại các cơ sở y tế công lập đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Hàng ngày, khoa khám bệnh Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên có hàng trăm người đến khám để giải quyết sự quá tải, đồng thời làm cho người bệnh cảm thấy thoải mái, yên tâm hơn.
Bệnh viện đã thành lập một bộ phận chăm sóc, hướng dẫn người bệnh làm các thủ tục cần thiết một cách thuận lợi, nhanh chóng nhất.
Ngoài bàn hướng dẫn người dân, việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào quản lý bệnh viện, công tác khám chữa bệnh tại các khoa, phòng cũng đã giảm bớt thời gian chờ đợi, tạo thuận lợi cho người dân đến khám chữa bệnh.
Thì thấy rằng là cái nhiệt tình lo lắng đối với bệnh nhân đến khám là lo làm thế nào mà.
Khám cho nó cái số lượng, cái dứt điểm của buổi chiều thì thấy cái nhiệt tình của các đồng chí hộ lý và điều dưỡng viên.
Hiện nay, tất cả cán bộ, viên chức, người lao động ngành y tế của tỉnh Phú Yên đều được tuyên truyền, nâng cao nhận thức, trách nhiệm và cam kết thực hiện đổi mới phong cách, thái độ phục vụ, hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Kịp thời phát hiện để kịp thời xử lý đối với những cái trường hợp vi phạm về những quy chế.
Chuyên môn hoặc là những quy chế, quy tắc ứng xử, hoặc là những cái hành vi mà gây phiền hà cho người bệnh, những cái biểu hiện tiêu cực khác thì phải được kịp thời phát hiện, kịp thời xử lý một cách kiên quyết và hiệu quả.
Những hành động, việc làm đổi mới tinh thần, thái độ phục vụ người bệnh của cán bộ, y bác sĩ trong một năm qua đã thể hiện quyết tâm cao của ngành y tế tỉnh Phú Yên.
Tất cả hướng đến sự hài lòng của người bệnh, đúng với tinh thần lương y như từ mẫu.